Quy định bắt buộc đeo khẩu trang nơi công cộng là một trong những giải pháp quyết liệt nhằm ngăn chặn dịch virus SARS-CoV-2 lây lan.
Việc không hợp tác thực hiện quy định này sẽ không chỉ gây khó cho lực lượng chức năng quản lý mà còn làm hỏng bình phong chống dịch mà chúng ta đang cố gắng xây dựng.
Thưa ông, qua ghi nhận vừa rồi thì chúng ta hoàn toàn có thể thấy là vẫn còn tình trạng người dân và đặc biệt là người nước ngoài chưa hợp tác trong câu chuyện là đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Vậy thì liệu là chúng ta có những cái biện pháp hay là chế tài xử phạt nào đối với những cái tình huống như thế này không ạ?
Vâng, có thể nói rằng là hiện nay thì chúng ta đã có quy định là bắt buộc phải đeo khẩu trang nơi công cộng.
Đó là một trong những biện pháp để phòng và chống dịch COVID-19.
Thì nội dung này cũng được quy định tại Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm năm 2000.
Thì quy định cơ quan, tổ chức, cá nhân có trách nhiệm phải thực hiện cái hoạt động phòng chống.
Bệnh dịch truyền nhiễm.
Thứ hai nữa là điều 8 cũng quy định là các hành vi nghiêm cấm.
Trong đó là nghiêm cấm cái việc là không chấp hành các cái yêu cầu mệnh lệnh của cơ quan chức năng trong việc phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra cá nhân thì có trách nhiệm sử dụng các phương tiện bảo hộ cá nhân để đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Như vậy là trong trường hợp mà pháp luật đã có quy định như thế rồi mà bất cứ tổ chức, cá nhân, cơ quan.
Kể cả người Việt Nam hoặc là người nước ngoài hoặc là người không quốc tịch mà không thực hiện cái biện pháp đó.
Thì đó là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý tùy vào tính chất mức độ.
Đối với hành vi thông thường là không chấp hành cái việc mà đeo khẩu trang nơi công cộng là vi phạm quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Và sẽ bị xử phạt theo quy định tại khoản 1 điều 11 là với mức xử phạt là từ 100 đến 300 ngàn đồng.
Còn trong trường hợp mà không thực hiện cái mệnh lệnh đó mà gây ra hậu quả là truyền nhiễm bệnh dịch.
Thì có thể phạt với mức cao hơn hoặc là.
Thậm chí nếu làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Với mức hình phạt cao nhất của cái tội danh này có thể lên đến 12 năm tù.
Như vậy là quy định thì đã rất là cụ thể và rõ ràng.
Thế nhưng mà trong cái quá trình quản lý của chúng ta thì chắc chắn là sẽ gặp không ít những cái khó khăn.
bởi vì chúng ta không thể nào quản lý hết được người nước ngoài có đeo khẩu trang hay không
Vậy thì những cái khó khăn mà chúng ta phải đối mặt là gì ạ?
Thứ nhất là cái việc đi mua khẩu trang.
Ở Việt Nam hiện nay chúng ta đi mua khẩu trang là rất khá là khó khăn.
Đặc biệt là khẩu trang y tế.
Vấn đề thứ hai nữa là rất nhiều người không có thói quen đeo khẩu trang.
Đặc biệt là những người mà ở châu Âu, những người ở phương Tây.
Các cái quốc gia mà họ không có văn hóa đeo khẩu trang.
Cái vấn đề thứ ba nữa là một số người thì cũng chưa nâng cao, nêu cao cái ý thức của mình.
Trong cái phòng chống dịch bệnh.
Vẫn coi thường, vẫn coi nhẹ cái sự nguy hiểm của dịch bệnh này.
Cho nên là chính những nguyên nhân đó dẫn đến câu chuyện là một số người đã không chấp hành.
Một cái khó khăn nữa mà chúng ta có thể nhận thấy rằng là hiện nay cái nơi công cộng ở Việt Nam là rất là rộng.
Với cái lực lượng cán bộ rồi là cơ quan chuyên trách mỏng như vậy.
Thì chúng ta khó mà có thể kiểm soát hết được tất cả những nơi công cộng.
Khó mà có thể cho lực lượng đi kiểm đếm, đi rà soát từng người một không đeo khẩu trang để mà xử phạt.
Với thứ hai nữa là cái việc thủ tục xử phạt thì hành chính của Việt Nam.
Thì nó cũng có.
Nhiều cái thủ tục nó tương đối rườm rà, phức tạp và liên quan đến thẩm quyền.
Liên quan đến các thủ tục hành chính khác.
Cho nên là tôi nghĩ là có những khó khăn.
Vừa rồi thì ông cũng có đề cập tới câu chuyện tức là người dân ở một số nước thì họ không có thói quen đeo khẩu trang.
Và hơn nữa thì họ cũng di chuyển nhiều nơi.
Vậy thì chúng ta có giải pháp nào cho vấn đề này?
Hiện nay thì chúng ta đã có quy định là bắt buộc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Bởi vậy là tất cả các công dân, kể cả công dân Việt Nam hay công dân nước ngoài.
Quốc tịch nước ngoài hoặc là không quốc tịch thì đều phải chấp hành cái quy định này để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Theo đó thì để những cái công dân, đặc biệt là công dân nước ngoài mà tuân thủ các quy định của Việt Nam.
Thì trước hết thì các cái đại sứ quán, lãnh sự quán của quốc gia đó ở Việt Nam.
Là phải có cái khuyến cáo, thông báo, cảnh báo cho cái người dân, công dân của nước mình.
Khi đến Việt Nam thì phải tuân thủ cái quy định đó, nếu không sẽ bị xử lý hành chính.
Hoặc có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta nên có những cái biển cảnh báo.
Đặt nơi công cộng.
Thứ ba nữa là phải tuyên truyền vận động những người dân trong nước.
Cũng như là khách du lịch thông qua các cái hình thức tuyên truyền.
Và đối với khách du lịch thì có thể là thông qua cái cơ quan lưu trú lữ hành.
Những cái hướng dẫn viên thì có thể người ta hướng dẫn khách du lịch thực hiện cái quy định của Việt Nam.
Khi mà phòng chống dịch bệnh.
Tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất là phải tuyên truyền để nâng cao cái ý thức trách nhiệm của công dân.
Kể cả công dân Việt Nam lẫn khách du lịch cũng như là người nước ngoài.
Làm việc, sinh sống, lao động ở Việt Nam để họ chấp hành cái quy định này.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi quy định được đưa ra thì đều cần có sự đồng lòng và tuân thủ chấp hành.
Hy vọng là mỗi người dân Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục chung sức.
Và cùng hợp lực với chính quyền trong công tác chống dịch covid.